Nhiều người cho rằng bệnh sỏi mật không đáng lo ngại, nhưng thực tế nó có thể gây nên nhiều biến chứng nguy hiểm, thậm chí gây tử vong nếu chủ quan lơ là điều trị.
Nhằm giúp người dân hiểu hơn về cách phòng và điều trị các bệnh lý về sỏi mật, ngày hôm nay khoa phẫu thuật gan mật, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức khám và tư vấn miễn phí bệnh lý sỏi mật.
Bệnh sỏi mật là bệnh về đường tiêu hóa do sự hình thành sỏi trong túi mật gây ra. Đây là một bệnh lý thường gặp ở các nước nhiệt đới nói chung và Việt Nam nói riêng.
Các nghiên cứu cho thấy gần 60% người từ 40 tuổi trở lên bị sỏi mật. Điều đáng lo ngại là bệnh sỏi mật không có triệu chứng rõ ràng hoặc nhầm lẫn với những bệnh đường tiêu hóa khác.
Khi người bệnh cảm thấy đau kéo dài, sốt cao, vàng da, nước tiểu vàng là lúc bệnh đã biến chuyển theo chiều hướng xấu.
Gây những biến chứng nặng như viêm tụy, áp xe gan mật, sốc nhiễm khuẩn. Thậm chí bệnh kéo dài có thể dẫn đến xơ gan, ung thư đường mật.
Tuy nhiên, bệnh hoàn toàn có thể chữa dứt điểm nếu được phát hiện sớm và điều trị kịp thời. Vì vậy, để tránh những biến chứng nguy hiểm, người dân nên đi kiểm tra sức khỏe thường xuyên.